Sau khi Việt Nam được các quốc gia Đông Nam Á tiến cử là thành viên duy nhất đại diện cho khối ASEAN ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Trên các diễn đàn của một số tổ chức phần tử lưu vong ở nước ngoài lại rầm rộ đăng tải những thông tin xuyên tạc về nhân quyền tại Việt Nam.
Thậm chí, 8 tổ chức phản động có tư tưởng chống phá Việt Nam quyết liệt, còn hô hào kêu gọi các nước không ủng hộ, không bỏ phiếu cho Việt Nam.
Thứ mà chúng đưa ra lại là những dẫn chứng bịa đặt.
Những thông tin bị bóp méo về tự do ngôn luận, tự do báo chí, tín ngưỡng tôn giáo và vấn đề người dân tộc thiểu số.
Sự bỉ ổi, đê hèn của những đối tượng này còn được thể hiện qua việc cao giọng kêu gọi Liên Hợp Quốc và các quốc gia thành viên xem xét tư cách ứng cử của Việt Nam.
Dù chúng ta có thành công đến mấy, những thành quả đến mấy, họ cũng không thừa nhận.
Họ thường là họ rêu rao, họ thường xuyên là.
Là đưa ra những thông tin không đúng sự thật để mà họ làm gì, họ gây cái sự chia rẽ.
Ví dụ tôi lấy hình ảnh là công an quân đội của chúng ta là bảo vệ lợi ích của người dân.
Nhưng mà họ lại bảo là công an quân đội chúng ta huy động đến để thuyết quân luật, để hạn chế cái quyền của người dân, để họ chia rẽ.
Cái mối đoàn kết giữa quân và dân, giữa những cái lợi ích của nhân dân với lại lực lượng mà tham gia bảo vệ người dân, đó là họ có cái âm mưu thủ đoạn, đó là chia rẽ cái khối đại đoàn kết dân tộc.
đây là những thông tin
Đoạn có thể nói là rất là thâm hiểm.
Cùng với việc xây dựng hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật trong việc bảo vệ quyền con người.
Việt Nam đã tham gia hầu hết các công ước quốc tế quan trọng nhất về quyền con người như Công ước về quyền dân sự chính trị.
Công ước về quyền kinh tế xã hội và văn hóa, Công ước về xóa bỏ mọi hình thức phân biệt đối xử với phụ nữ.
Công ước về xóa bỏ mọi hình thức phân biệt chủng tộc, Công ước về quyền trẻ em.
công ước về quyền đối xử với phụ nữ công ước về quyền đối xử với phụ nữ
Công ước về chống tra tấn và các hình thức đối xử trừng phạt tàn bạo.
Vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người, v v.
Những công ước này đều đã được luật hóa trong hệ thống pháp luật Việt Nam.
Trong khu vực, Việt Nam có những đóng góp tích cực trong việc thành lập Ủy ban Liên Chính phủ ASEAN về nhân quyền.
Ủy ban ASEAN về bảo vệ và thúc đẩy các quyền của phụ nữ và trẻ em và thúc đẩy việc thông qua tuyên bố nhân quyền ASEAN. Những nỗ lực của Việt Nam trong việc thực thi quyền con người luôn được cộng đồng quốc tế đánh giá cao. Bằng chứng rõ rệt là trong hai lần.

những nỗ lực của việt nam trong việc thực thi quyền con người luôn được cộng đồng quốc tế đánh giá cao
bằng chứng rõ rệt là trong hai lần ứng cử thành viên của hội đồng nhân quyền liên hợp quốc